Trước thời điểm 0 giờ ngày 5 tháng 6, tỉnh Đồng Nai đã thành lập các đoàn kiểm tra.
Chốt kiểm soát giao thông trên địa bàn giáp ranh trên nhiều tuyến đường tỉnh lộ, quốc lộ đi qua.
Địa phận tỉnh Đồng Nai tới các địa phương lân cận để kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện ra vào.
Địa bàn nhằm phát hiện kịp thời các trường hợp có yếu tố dịch tễ, lực lượng chức năng tại các chốt.
Kiểm dịch đã tiến hành kiểm tra, yêu cầu người dân đo thân nhiệt, khai báo y tế. Nhìn chung.
Đa số người dân đều đồng thuận và chấp hành các quy định nhằm chung tay ngăn chặn dịch bệnh.
Covid 19 đang lây lan trong cộng đồng.

tại các chợ hộ kinh doanh
Nai, tôi chấp hành nghiêm túc cùng cả nước.
tổ chức các chốt kiểm soát thứ nhất là mình quản lý được các người từ các vùng khác đến địa bàn
có tình trạng sốc cao hay không và mình nắm được các thông tin để đảm bảo việc chi vết sau này

Kiểm soát người và phương tiện qua chốt cả ngày.

Nhở tại các chợ, hộ kinh doanh buôn bán, người dân chấp hành nghiêm các quy định 5K của Bộ Y tế.
Tổ chức các cái chốt kiểm soát, thứ nhất là mình quản lý được các cái người từ các cái vùng khác đến địa bàn.
Có tình trạng sốt cao hay không, và mình nắm được các thông tin để mà đảm bảo cái việc truy vết sau này.
Khi mà có cái dấu hiệu của người bệnh đi vào địa bàn.
có tình trạng sốc cao hay không và mình kết thúc với các khuyến cáo của ngành y tế
Cùng với cả nước, tỉnh Đồng Nai đang tăng cường các biện pháp phòng chống.

Tay và ý thức của mỗi người dân trong việc thực hiện các khuyến cáo của ngành y.